Chiều hôm qua mùng 1 tháng 11 tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã có buổi tiếp và làm việc với ông Christian Berger, Đại sứ Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Nguyễn Văn Bình mong muốn hai bên ngày càng thắt chặt hơn nữa quan hệ hợp tác.
Đặc biệt là hợp tác kinh tế thương mại. Đức hiện là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam ở Liên minh châu Âu nói riêng.
Và khu vực châu Âu nói chung với kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều riêng 9 tháng năm 2018.
Đạt gần 8 tỷ usd, tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đại sứ Christian Berger khẳng định Đức coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Và mong muốn tích cực ủng hộ thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Trong đó có việc sớm ký hiệp định thương mại tự do Việt Nam EU EVFTA.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình cảm ơn và đồng tình với những trao đổi của đại sứ Chris Steinberger.
Về tăng cường hơn nữa quan hệ Việt Đức, nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình mong muốn Đức và các nước thành viên EU ủng hộ EVFTA.
Và cho rằng việc sớm ký và thông qua EVFTA cũng sẽ là bước tiến rất có ý nghĩa.
Trong việc thực hiện hóa chiến lược kết nối EU châu Á của EU nói chung và thúc đẩy quan hệ Việt Đức nói riêng.